Và để cung cấp những thông tin tuyển sinh này một cách chính xác và chính thống, các đơn vị chức năng của Bộ Công an đã và đang đưa vào vận hành tổng đài hỗ trợ thông tin tuyển sinh Công an Nhân dân 1900.
Tại trung tâm hệ thống tổng đài tuyển sinh Công an Nhân dân, liên tục các cuộc gọi được tiếp nhận.
Sau kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông, nhiều thắc mắc của thí sinh được gửi đến tổng đài.
Tất cả các câu hỏi đều được tổng đài viên tiếp nhận và xử lý một cách kịp thời.
Khi mà có những cái thay đổi.
Về kỳ thi này, ngày thi, bài thi và giờ thi.
Tất cả các thông tin đó thì các bạn tổng đài viên cũng được cập nhật liên tục.
Để kịp thời thông báo thông tin chính xác nhất đến với các phụ huynh và thí sinh.
Trước đó, các tổng đài viên tại trung tâm đã được đào tạo kỹ năng nghe và trải qua khóa tập huấn.
Với bộ câu hỏi hơn 200 câu liên quan đến kỳ thi tuyển sinh vào các trường Công an Nhân dân.
Nhiều nội dung phát sinh đột xuất cũng được Bộ Công an cử đại diện theo dõi.
Nhằm đảm bảo các nội dung thông tin được cung cấp cho thí sinh, phụ huynh đảm bảo chính xác nhất.
Cái vấn đề liên quan đến vướng mắc trong công tác tuyển sinh thì Cục Đào tạo Bộ Công an.
Đã có những cái văn bản để phổ biến cũng như phối hợp với các trường Công an Nhân dân.
Để thông báo tới công an các đơn vị địa phương về cái tổng đài tuyển sinh của Công an nhân dân.
Vừa ra mắt để làm cái cơ sở để các thí sinh biết được.
Để có thể là hỏi để có được những thông tin cập nhật để thực hiện tốt công tác thi tuyển vào công an.
Qua hơn một tháng hoạt động, Tổng đài tuyển sinh Công an Nhân dân.
Ghi nhận trung bình hơn 500 cuộc mỗi ngày.
Duy trì khoảng 10 tổng đài viên với lịch hoạt động từ 7 giờ 30 phút đến 17 giờ.
Dự kiến sẽ tăng thời gian trực khi thời gian diễn ra kỳ thi đánh giá đang đến gần.
Lượng tương tác gọi đến tổng đài cũng gia tăng.
Để đảm bảo các điều kiện kỹ thuật.
Tổng công ty Viễn thông Toàn cầu Gtel, đơn vị trực tiếp vận hành khai thác tổng đài.
Cũng đã xây dựng nhiều phương án cụ thể với cam kết vận hành chất lượng tốt nhất.
Hệ thống máy trạm nghe của tổng đài rất là chuyên nghiệp.
Và xây dựng mới hoàn toàn, hệ thống có thể tiếp nhận hàng trăm cuộc gọi đồng thời.
Toàn bộ các cuộc gọi của công dân thì sẽ đều được ghi âm và để nâng cao chất lượng dịch vụ.
Hệ thống bảo mật được chúng tôi chú trọng sử dụng các phương pháp tiên tiến.
Của các hãng công nghệ nổi tiếng trên thế giới.
Sau nửa tháng hoạt động với rất nhiều cuộc gọi được giải đáp.
Chúng tôi đã nhận được khá nhiều ý kiến phản hồi tích cực từ công dân và các đơn vị liên quan.
Mọi người cho rằng đây là một kênh tương tác rất là thiết thực.
Quan đến kỳ thi thì có những thông tin đúng là ngoài những thông tin mà chính thống.
Thì hiện nay còn một số cái thông tin mà nó chưa được đúng.
Đối với những thí sinh liên quan đến tuyển sinh vào Công an nhân dân thì cần phải tìm hiểu thông tin.
Thứ nhất là do các nhà trường Công an Nhân dân cung cấp hoặc trên những báo chính thống.
Và đặc biệt là nếu mà trong trường hợp mà có thể có điều kiện gọi điện thoại.
Thì có thể gọi trực tiếp cho tổng đài.
Căn cứ vào đó thì tổng đài sẽ là cái đầu mối trong Bộ Công an.
Để phối hợp với các nhà trường công an và cục đào tạo.
Cũng như là các đơn vị có liên quan để có cái giải đáp.
Chính xác nhất. Đấy sẽ là nguồn thông tin chính thống.
Đến thời điểm này, mọi công tác chuẩn bị cho kỳ thi đánh giá tuyển sinh trình độ đại học chính quy.
Tuyển mới Công an Nhân dân năm 2022 đang tích cực được triển khai.
Thống kê từ Cục Đào tạo Bộ Công an cho biết.
Năm nay có khoảng 9.000 thí sinh đăng ký dự thi đánh giá tại 8 học viện, trường Công an Nhân dân.
Tổng chỉ tiêu xét tuyển vào các trường Công an Nhân dân là.